Trắng trong dịu dàng hương nồng nàn, loài hoa lũ bạo tàn khiếp sợ bởi ý chí kiên cường, sống anh dũng, chết vẻ vang. Thưa quý vị, dù những năm tháng chiến tranh đau thương đã lùi xa, những mất mát đang dần được khỏa lấp trong cuộc sống hòa bình hôm nay.
Nhưng lịch sử Việt Nam luôn khắc ghi đóng góp to lớn của những anh hùng liệt sĩ.
Trong đó có người con gái trong bài ca mà quý vị đang được lắng nghe.
Chị là nữ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Bùi Thị Cúc, người chiến sĩ công an nhân dân kiên trung, bất khuất, mưu trí, dũng cảm. Có một loài chị mang tên trắng trong dịu dàng hương nồng nàn. Lúc bấy giờ là có một tên.

Mặc dù đã 90 tuổi, thế nhưng cụ Trần Đình Tá, người em họ của anh hùng liệt sĩ Bùi Thị Cúc.
Vẫn nhớ rất rõ về câu chuyện hy sinh quả cảm của chị mình, người nữ chiến sĩ công an nhân dân kiên cường.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, tên Nhi bị giết, thực dân Pháp đã tàn phá làng Vân Mạc.
Chị Cúc bị bắt và tra tấn dã man, nhưng vẫn kiên quyết không khai.
Cuối cùng một hôm trên chợ là nó đưa ra bà nó kéo đi bà như là một cái chuối.
Nhưng mà tất cả là bà nhận là do là bà nó đã hành hình bà trong cái sự hy sinh anh dũng ấy.
Đến ngày giặc Pháp, chính tên Pháp mà ở cái bốt Cống Tráng ngồi đấy cũng phải mũi nòng.
Trước cái sự hy sinh của bà ấy và nhân dân ở chợ Cảnh Lâm hôm ấy, tất cả mọi người đều nước mắt chảy.
Ngày ngã xuống, chị Cúc vừa tròn 20 tuổi.
Ở cái tuổi thanh xuân đẹp nhất của người con gái, chị đã lựa chọn cống hiến, hy sinh cho Đảng, cho Tổ quốc và nhân dân.
Những ngày tháng 7 này, xã Vân Du quê nhà anh hùng liệt sĩ Bùi Thị Cúc và đền tưởng niệm chị tại trụ sở công an tỉnh Hưng Yên đã trở thành địa chỉ đỏ cho các thế hệ trẻ.
Chúng tôi tổ chức các đợt sinh hoạt chính trị để về ôn lại những cuộc đời hoạt động cách mạng của bà, để cho mỗi đảng viên thấm và hiểu được cái sự cống hiến, hy sinh, gian khổ và cái sự anh dũng trong chiến đấu của anh hùng Bùi Thị Cúc.